Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày hôm nay cho đến ngày 25, cường độ mưa tại Bắc Bộ sẽ gia tăng mạnh.
Mưa lớn có thể gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Người dân cũng cần chú ý với lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to nhiều nơi.
Cục bộ có mưa rất to trong 3 ngày tới.
Mưa sẽ gia tăng mạnh trong ngày 23 đến ngày 25 tháng 6 và có thể gây ra ngập úng.
Trong cơn dông, quý vị cần đề cao cảnh giác với lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa sẽ gia tăng thêm trong ngày 24 đến ngày 25 tháng 6.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh và cũng sẽ chấm dứt nắng nóng ở các tỉnh này.
Với nền nhiệt độ giảm xuống ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, sang ngày mai thì nắng nóng cũng giảm dần.
Đến ngày 25 và ngày 26 tháng 6 chỉ xảy ra cục bộ với nhiệt độ phổ biến không vượt quá mức là 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong ngày mai vẫn còn nắng nóng nhiều nơi.
Nhưng đã giảm dần với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận có mức độ nắng vừa phải.
với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 31 ba mươi bốn độ, có nơi còn cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, trên khu vực chỉ còn nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ phổ biến không vượt quá mức là 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn chủ yếu là xảy ra mưa rông diện rải rác.
Tập trung vào khoảng chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng nhẹ và nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên ở ngưỡng dễ chịu.
Không vượt quá mức là 32 độ, ban đêm trời se lạnh.
Khu vực Nam Bộ trong thời gian tới duy trì thời tiết ban ngày có nắng nhiều.
Cục bộ có nơi có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất là 35 độ.
Chiều tối và đêm thì có mưa rông rải rác.
Đến ngày 26, nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.